Thưa quý vị, đường hẹp, xe đông, khói bụi, ùn tắc trở thành nỗi ám ảnh khốn khổ hàng ngày của cư dân đô thị.
Theo tính toán của các nhà khoa học thì tình trạng ùn tắc giao thông tại Hà Nội mỗi ngày gây thiệt hại khoảng từ 40 cho đến 50 tỷ đồng.
Khắc phục cơ bản ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn, trọng điểm là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được nhấn mạnh tại chỉ thị số 23 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Sự ra đời của chỉ thị được nhiều người kỳ vọng sẽ tạo thuận lợi để thực thi các chính sách, giúp thay đổi tình hình giao thông tại các đô thị hiện nay.
Trong chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn về vấn đề này qua phần phân tích.
Bình luận của tiến sĩ Khương Kim Tạo, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hà Nội không vội được đâu. Câu nói vui nhưng lại phản ánh nỗi sợ của người dân mỗi khi tham gia giao thông giờ cao điểm.
Đến giờ cao điểm thì nói chung là lưu lượng giao thông vẫn còn tắc nghẽn, xe máy không còn lối đi.
Chen nhau là phải lao cả lên vỉa hè. Mặc dù đã mở rộng lòng đường ra nhưng mà đến giờ cao điểm vẫn bị tắc.
Có thể thấy, Hà Nội đã thực hiện nhiều giải pháp chống.
Tắc giao thông nhưng xóa chỗ này, phình chỗ khác.
Năm 2022, thành phố Hà Nội nỗ lực xóa được 8 trên 35 điểm thường xuyên ùn tắc giao thông, nhưng xóa được 8 điểm.
Thì lại phát sinh 10 điểm khác rơi vào tình trạng ùn tắc.
Với mỗi người dân giờ đây, ra đường là một cuộc chiến để giành từng khoảng trống lòng đường và điền vào đó để tìm cách lưu thông.
năm hai nghìn hai mươi hai thành phố hà nội nỗ lực xóa được chín trên ba mươi năm điểm thường xuyên ổn tắc
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Vâng thưa ông, một trong 6 nhiệm vụ được nhấn mạnh trong chỉ thị số 23 của Ban Bí thư đó là khắc phục cơ bản ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn.
Trọng điểm là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Và có thể thấy đây là một trong những vấn đề rất nan giải.
Vậy thì theo ông, nguyên nhân của tình trạng này là do đâu ạ?
Về mặt nguyên nhân thì tôi nghĩ rằng thế này.
Cái nguyên nhân cốt lõi nhất trong cái vấn đề mà gây ra ùn tắc giao thông là chúng ta công tác quy hoạch của chúng ta còn có những cái bất cập và dẫn đến là cái quá trình mà chúng ta có thể xử lý được cái ùn tắc giao thông và được ngày hôm nay thì có thời gian sau này có thể diễn biến ra.
Và rất nhiều cái gọi là các cái tuyến đường hoặc là những cái tuyến phố hay những cái công trình mà chúng ta cứ xử lý xong thì bắt đầu lại có những bất cập. Tôi nghĩ rằng như thế. Và cái gốc rễ của vấn đề mấu chốt nhất nó là công tác quy hoạch của chúng ta nó chưa phản ánh được đầy đủ những cái vấn đề ứng dụng giải quyết được, có cái tầm nhìn trong công tác quy hoạch. Đấy là cái đầu tiên.
Cái vấn đề thứ hai là chúng ta liên quan đến chúng ta tổ chức giao thông và phát triển hạ tầng.
Vâng, tuy nhiên luật hiện hành chưa có những quy định cụ thể tạo hành lang pháp lý rõ ràng cho lực lượng cảnh sát giao thông huy cũng như là điều khiển giao thông và phòng ngừa ùn tắc. Vậy thì ông có đánh giá như thế nào về bất cập này ạ?
Cái pháp luật chúng ta quy định ý, thì thông thường là giao có tính chất là công việc nó chung chung và người cảnh sát giao thông chúng ta có thể là giải quyết rất nhiều việc.
Cái lực lượng công an bây giờ cũng rất là mỏng, cho nên bảo là bây giờ chỗ nào cũng cần người là không đúng.
Thì chúng ta phải tạo điều kiện cho.
Cái ngành quản lý giao thông ấy, trong đó cả cái công tác giám sát giao thông, chúng ta phải ứng dụng nhiều công nghệ để có thể.
Ví dụ như một đồng chí công an không phải là đứng ở một cái nút giao thông có thể là điều chỉnh một nút, mà có thể quan sát điều chỉnh một lúc 20 nút giao thông.
Như vậy là chúng ta có thể dùng ít người mà chúng ta vẫn để xử lý được các vấn đề.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới, chỉ thị số 23 của Ban Bí thư yêu cầu xây dựng ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ.
Với những quy định mới của hai bộ luật thì theo ông đây có phải là một giải pháp quan trọng để góp phần giải quyết bài toán ùn tắc giao thông tại các đô thị hiện nay không ạ?
Nếu mà chúng ta tách cái luật, hiện nay chúng ta tách luật là bên luật giao thông đường bộ thì chủ yếu là giải quyết về vấn đề phát triển hạ tầng và quản lý các cái vận tải.
Đấy thì đấy là hai cái lĩnh vực chính mà bên giao thông sẽ làm.
Và như vậy thì nếu mà chúng ta có điều kiện tập trung như thế thì công tác quy hoạch giao thông.
đúng không ạ
Phát triển từ không riêng gì bây giờ trong quy hoạch thành phố mà giao thông liên tỉnh, rồi là vấn đề liên quan ứng dụng giao thông cao tốc, rồi là trong vấn đề giao thông nông thôn chúng ta cũng cần phải nghiên cứu.
Và tôi nghĩ rằng là cái nông thôn của chúng ta ngày hôm nay thì chẳng mấy chốc là thành một cái thành phố con của chúng ta.
Và như vậy thì công tác quản lý về trật tự an toàn giao thông chúng ta phải có cái định hướng trước để chúng ta có thể là đi tắt đón đầu và định hướng về phát triển để chúng ta có thể giải quyết tốt cái công tác về phát triển hạ tầng giao thông.
Quản lý vận tải giao thông. Cái luật trật tự an toàn giao thông thì nó thuộc về công tác trật tự an ninh xã hội, thì cái đấy là trách nhiệm Bộ Công an phải đảm đương để mà khi mà chúng ta đã giao cho một người chịu trách nhiệm thì khi đó là có điều kiện để có thể là đầu tư chiều sâu, có thể đầu tư về nhân lực, vật lực để chúng ta có thể thực hiện tốt cái nhiệm vụ của chúng ta được giao.
Có thể nói giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông không phải việc một sớm một chiều.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại